Thông tin từ công an thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh, khoảng 22 giờ đêm ngày hôm qua tại cây xăng Tiến Hòa.
Phường Hòa Lạc đã xảy ra một vụ cướp nghiêm trọng giữa hai nghi phạm người Trung Quốc và nhân viên cây xăng trên địa bàn.
Khoảng 22 giờ đêm ngày hôm qua, nữ nhân viên cây xăng công ty ASEAN số 29 Đại lộ Hòa Bình đến trụ sở gần đó để nộp tiền bán xăng.
Thì bất ngờ bị hai đối tượng người Trung Quốc tiếp cận khống chế nhưng bị người dân phát hiện và vây bắt.
Một đối tượng đã bị người dân bắt giữ và bàn giao cho công an phường Hòa Lạc.
Đối tượng còn lại đã manh động cướp được một chiếc xe ô tô hiệu Toyota biển kiểm soát 14L 9988 tại công ty ASEAN.
Rồi đâm thẳng vào lực lượng công an ở gần đó đang áp giải đồng phạm nhằm giải cứu.
Trên đường tháo chạy về hướng khu công nghiệp Hải Yên, thành phố Móng Cái, tới đoạn km 16.
Chiếc ô tô bị mất lái sau đó lao xuống ruộng, hai nghi phạm này đã bị cơ quan chức năng bắt giữ.